Một đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy liên tỉnh, xuyên quốc gia với số lượng lớn.
Vừa bị công an huyện Điện Biên chủ trì phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh.
Và công an thành phố Điện Biên Phủ triệt phá thành công.
Bốn đối tượng bị bắt, 228.000 viên ma túy tổng hợp đã bị thu giữ.
Hai đối tượng Ly A Công và Giàng A Bông đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Khám xét người và phương tiện của các đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ 30 gói màu vàng.
Bên trong có chứa 180 viên ma túy tổng hợp, khối lượng khoảng 16,7 kg.
Đấu tranh khai thác, các đối tượng khai nhận vận chuyển thuê số ma túy trên với giá tiền là 70 triệu đồng.
Mở rộng chuyên án tiếp tục bắt giữ hai đối tượng là Ly A Hồng và Ly A Dìa.
Đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ là 48 viên ma túy tổng hợp, khối lượng khoảng 4.

Công an huyện Thường Xuân đang tiến hành xác minh làm rõ hành vi gây rối trật tự công cộng.
Vào ngày 7 tháng 10 năm 2021 tại nhà văn hóa thôn Thành Lợi, xã Tân Thành, huyện Thường Xuân.
Đối với ông Đàm Quang Thành, sinh năm 1968, là đại biểu Hội đồng Nhân dân xã Tân Thành.
Khóa 2021-2026 và là trưởng thôn Thành Lợi, xã Tân Thành.
Theo kết quả xác minh ban đầu vào sáng ngày 7 tháng 10 năm 2021.
Đảng ủy, Ủy ban nhân dân xã Tân Thành đã tổ chức cuộc họp dân tại nhà văn hóa thôn Thành Lợi.
Để giải quyết vấn đề nguồn nước tưới tiêu.
Do bức xúc vì không được thông báo đến dự họp, sẵn trong người có hơi men và không kiềm chế được bản thân.
Ông Đàm Văn Thành đã có những hành vi chửi bới, xúc phạm một số cán bộ xã.
Cũng như một số người dân tại cuộc họp này.
Xét thấy hành động càn quấy, coi thường kỷ cương pháp luật và làm ảnh hưởng đến uy tín của cấp ủy chính quyền địa phương.
Một số cán bộ đảng viên trên địa bàn xã Tân Thành đã quay clip và gửi đơn tố cáo hành vi gây rối trật tự công cộng của ông Thành.
Lên công an huyện để xử lý nghiêm minh trước pháp luật.
Hiện công an huyện Thường Xuân đang xem xét để tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với ông Đào Quang Thành.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Công an tp Hồ Chí Minh phối hợp với Cục Quản lý thị trường tp Hồ Chí Minh.
Vừa kiểm tra phát hiện một kho thuốc điều trị kit xét nghiệm COVID-19 không rõ nguồn gốc tại quận Bình Tân.
Thời điểm kiểm tra, người đại diện pháp luật của công ty ADM.
Ske là Nguyễn Thanh Thảo không xuất trình được giấy tờ liên quan đến nguồn gốc xuất xứ của lô hàng.
Qua làm việc, Thảo khai mua kit xét nghiệm và thuốc điều trị COVID-19 của một người Campuchia thông qua mạng xã hội.
Sau khi chuyển tiền, người bán sẽ giao hàng đến tận nhà hoặc là gửi cho nhà xe để Thảo tới nhận.
Riêng số cồn sát khuẩn Thảo khai được công ty sản xuất nhưng không xuất trình được giấy phép sản xuất kinh doanh mặt hàng này.
Hiện lực lượng chức năng đang kiểm đếm số hàng hóa trên để xử lý theo quy định của pháp luật.
Đội cảnh sát đường thủy, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Thái Bình phối hợp với công an xã Duy Nhất, huyện Vũ Thư.
Vừa phát hiện bắt giữ hai tàu hút cát trái phép trên sông Hồng.
Đây là hai phương tiện tàu vỏ sắt không biển số do Nguyễn Văn Quân, trú tại xã Hải Trung, huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định.
Và Đoàn Văn Nghĩa chú tại xã Xuân Hồng, huyện Xuân Trường, tỉnh Nam Định điều khiển.
Đang có hành vi khai thác cát trên sông Hồng thuộc địa phận xã Duy Nhất, huyện Vũ Thư.
Tại thời điểm bắt giữ, trên hai phương tiện có khoảng 30 mét khối cát trong khoang tàu.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản vụ việc và tạm giữ phương tiện.
Một thanh niên đã có hành vi đâm người khác và chiếm đoạt tài sản ngay giữa phố.
Sau 5 ngày tích cực vào cuộc truy xét, đội cảnh sát hình sự công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Đã phát hiện bắt giữ Nguyễn Văn Hậu, trú tại Bình Định khi đang lẩn trốn ở quê.
Và di lý đối tượng về Đà Nẵng để phục vụ công tác điều tra.
Trước đó Nguyễn Văn Hậu và Mai Quốc Thắng, Huỳnh Thanh Tín, Nguyễn Lê Anh Tuấn.
Đều là đồng hương và ra Đà Nẵng làm việc.
Trong quá trình sinh hoạt, Thắng và Tín có nợ tiền của Hậu nhưng đòi mãi không trả.
Thậm chí bị hại còn có lời lẽ khiến cho Hậu ấm ức.
Hậu đã chuẩn bị dao, chờ cả nhóm đi làm về thì rút dao đâm vào bụng Thắng khiến cho nạn nhân bị thương.
Theo đâm Tín nhưng không được nên đã lấy xe của Tín bỏ chạy.
Công an quận Cẩm Lệ đã khẩn trương vào cuộc truy xét và bắt giữ Hậu.
Tại một địa điểm tại Bình Định.
Ba đối tượng gồm Đặng Văn Đại, Đặng Văn Đông cùng chú tại xã Giáp Sơn.
Huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang và Phan Văn Minh, chú tại huyện Sóc Sơn.
Thành phố Hà Nội vừa bị công an thành phố Bắc Giang bắt giữ.
Về hành vi trộm cắp tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Trước đó tại nút giao thông cầu vượt đường Hùng Vương, đoạn cao tốc Hà Nội Bắc Giang.
Công an thành phố Bắc Giang đã bắt quả tang Đại đang có hành vi trộm cắp dây cáp điện ngầm.
Tại chỗ lực lượng công an thu giữ các vật chứng gồm kìm cộng lực, cuốc.
Bao tải đựng dây cắp điện và một số tăng vật khác có liên quan.
Đấu tranh ban đầu, Đại khai nhận là chủ mưu và cùng em trai là Đặng Văn Đông.
Đã thực hiện hàng chục vụ trộm cắp dây cáp điện tại nhiều tuyến đường trên thành phố Bắc Giang.
Sau đó đem bán cho Phan Văn Minh.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố một nhóm đánh bạc quy mô lớn.
Tại nhà riêng ở phường Thành Nhất, thành phố Buôn Ma Thuột.
Các đối tượng bị khởi tố gồm Nguyễn Thị Thu Hằng và Võ Văn Khương là chủ căn nhà số 8.
Đường Thủ Khoa Huân, phường Thành Nhất cùng với 8 đối tượng khác.
Qua quá trình theo dõi, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Đã phát hiện bắt quả tang tại nhà của Hằng và Khương.
Chức đánh bạc dưới hình thức đánh phỏm thắng thua bằng tiền.
Tại hai chiếu bạc để thu tiền sâu.
Cơ quan công an đã thu giữ trên hai chiếu bạc và trên người các đối tượng số tiền hơn 100 triệu đồng.
Sáng nay, Công an xã Ea Ba, huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk đã bàn giao cho cơ quan cảnh sát.
Điều tra công an huyện Buôn Đôn một đối tượng truy nã để tiếp tục xử lý theo thẩm quyền.
Đối tượng bị bắt là Nông Văn Đời, sinh năm 2003, trú tại thôn 10 xã Ea Ba.
Trước đó vào khoảng tháng 3 năm 2000.
Đời được Nguyễn Văn Lập nhờ bán một chiếc xe mô tô.
Dù biết đây là chiếc xe trộm cắp, thế nhưng Đời vẫn nhận lời và đem bán được 2 triệu đồng.
Rồi cùng với Lập tiêu xài cá nhân.
Sau đó Đời bỏ trốn xuống tỉnh Bình Phước, che giấu lai lịch và bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện Buôn Đôn ra quyết định truy nã.
Vào đêm ngày 9 tháng 3 năm 2022, Lập lén quay về nhà để thăm gia đình.
Thì bị công an xã Ea Ba phát hiện bắt giữ.
Hàng chục thanh thiếu niên tụ tập trên nhiều tuyến phố của Hà Nội.
Khi tham gia giao thông, phần lớn đều không có giấy tờ, không đội mũ bảo hiểm.
Hoặc là tháo biển số xe để lạng lách đánh võng.
Tất cả các nhóm này đều đã được các tổ công tác 141 cùng với lực lượng cảnh sát hình sự.
Cảnh sát trật tự, công an các quận của thành phố Hà Nội hóa trang.
Đi bằng xe máy dọc các tuyến phố kiểm tra xử lý.
Cụ thể, hơn 40 thanh thiếu niên trong độ tuổi từ 16 đến 19 tuổi.
Đã được đưa về công an quận Hai Bà Trưng để xác minh, làm rõ về hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Gây dối trật tự công cộng.
Trước đó, các trường hợp này đã gây náo loạn nhiều tuyến phố trên địa bàn thủ đô.
Và gây nguy hiểm hoảng sợ cho nhiều người tham gia giao thông.
Thời gian tới, các tổ công tác liên ngành của Công an thành phố Hà Nội.
Sẽ tiếp tục triển khai hóa trang mật phục để tuần tra, kịp thời phát hiện và ngăn chặn các hành vi vi phạm.
Liên tiếp từ ngày mùng 3 đến ngày mùng 9 tháng 3.
Đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh đã phối hợp với các lực lượng chức năng liên quan.
Phát hiện bắt giữ 4 vụ vận chuyển kit test và sản phẩm thuốc chữa COVID-19 không rõ nguồn gốc.
Tại khu vực phường Hồng Hải, thành phố Hạ Long, lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra một xe ô tô khách.
Đang vận chuyển 4 thùng các tông bên trong có chứa tổng cộng 4.000 bộ kit test nhanh COVID-19 nhãn hiệu Lisun.
Số hàng trên của Đỗ Thị Hiền trú tại thành phố Hạ Long.
Người này khai nhận đã mua số kit test nhanh trên của một người qua mạng xã hội để bán kiếm lời.
Số hàng trên không có hóa đơn chứng tử và được người bán giới thiệu là kit test của Thái Lan, sản xuất tại Trung Quốc.
Cũng trong những ngày qua, đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Hạ Long đã phát hiện và bắt giữ 3 vụ vận chuyển.
Tàng trữ hơn 5 bộ kit test nhanh và gần 2 sản phẩm thuốc chữa COVID-19 không rõ nguồn gốc.
Với tổng trị giá gần 300 triệu đồng.
Hiện lực lượng chức năng đang hoàn thiện hồ sơ các vụ việc trên để xử lý theo quy định của pháp luật.